Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, chiều nay không khí lạnh đã ảnh hưởng đến Bắc Bộ, Bắc Trung Bộ và Trung Trung Bộ.
Dự báo đêm nay và ngày mai, không khí lạnh sẽ tiếp tục ảnh hưởng đến các nơi khác ở Nam Trung Bộ.
Và có khả năng sẽ còn kéo dài đến Tết ông Công ông Táo, tức là 23 tháng Chạp năm Đinh Dậu.
Giai đoạn rét nhất của đợt sẽ là từ nay đến ngày mùng 1 tháng 2.
Trời nhiều mây, âm u khiến nhiệt độ ngày đêm đều ở mức thấp.
Ban đêm nhiệt độ từ 8 đến 12 độ, vùng núi chỉ từ 7 đến 9 độ, có nơi dưới 3 độ.
Còn ban ngày, nhiệt độ trong khoảng 15 đến 19 độ.
Từ ngày mùng 2 đến ngày mùng 7 tháng 2, tức ngày 22 tháng Chạp, trời có thể hửng nắng vào trưa và chiều.
Nhiệt độ có thể nhích lên 17 hai mươi ba độ.
Nhưng lưu ý về đêm và sáng trời vẫn rét sâu với mức nhiệt dưới 13 độ.
Không khí lạnh tăng cường liên tiếp cũng sẽ gây ra một đợt rét dài cho các tỉnh Bắc miền Trung.
Nhiệt độ thấp nhất từ nay đến ngày bảy tháng 2.
Ở khu vực từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế là 10 đến 15 độ.
Còn ban ngày, nhiệt độ sẽ dao động từ 17 đến 22 độ.